Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành Bắc Bộ.
Chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng.
Kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên ngoại trừ đêm ngày 30 tháng 6 và ngày mùng 1 tháng 7.
Tại vùng núi có thể xảy ra mưa rông kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Thì toàn khu vực có nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Giao động là từ 27 cho đến 39 độ.
Một số nơi trong đó có cả thủ đô Hà Nội.
Do chịu ảnh hưởng của hiệu ứng đô thị.
Nên mức nhiệt còn cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Kết hợp với độ ẩm giảm thấp.
Nên nguy cơ xảy ra cháy hay là hỏa hoạn.
Bị đẩy lên cao, người dân cần lưu ý đề phòng.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Trong đêm cuối tháng 6 và đầu tháng 7.
Sẽ có mưa rông rải rác do hoạt động của hội tụ gió.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Còn ban ngày khu vực có nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất ban ngày.
Phổ biến là từ 35 cho đến 38 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Nắng nóng còn có thể kéo dài trong nhiều ngày.
Nên quý vị và các bạn nên chủ động.
Tránh các hoạt động ngoài trời vào thời điểm trưa.
Cũng như là bổ sung đầy đủ khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Lùi xuống khu vực Trung Bộ.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới.
Nắng nóng sẽ gia tăng hơn.
Với mức nhiệt cao nhất ngày đạt ngưỡng là từ 36 đến 39 độ.
Một số nơi thuộc vùng núi phía Tây.
Mức nhiệt còn vượt ngưỡng là 40 độ.
Và có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Do ảnh hưởng của hiệu ứng địa hình.
Kết hợp với gió Tây Nam.
nên độ ẩm trưa chiều tại đây sẽ giảm xuống mức rất thấp.
Chỉ từ 50 đến 60.
Cần đề phòng nguy cơ cao.
Xảy ra hỏa hoạn và cháy rừng.
Về chiều tối, khu vực vẫn có thể xảy ra mưa rông.
Kèm theo tố lốc mạnh.
Người dân cần chủ động có biện pháp tránh trú.
Khi thấy dấu hiệu có cơn rông.
Khu vực các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới.
Duy trì mức nhiệt ngày đêm.
Là từ 26 cho đến 39 độ.
Chỉ riêng phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Mức nhiệt sẽ thấp hơn đôi chút.
Về chiều tối tại đây.
Có thể có mưa rào và rông diện vài nơi.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như là tố lốc.
Hay là gió giật mạnh.
Đến với vùng cao Tây Nguyên.
Do vẫn chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nhưng trong 3 ngày tới tại đây.
Có mưa rông vào lúc chiều tối.
Trong cơn dông cần đề phòng với lốc sét.
Và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn.
Với nền nhiệt ngày đêm giao động là từ 21 cho đến 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ trung bình.
Nên về chiều tối thì có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn.
Các hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố lốc.
Hay là gió giật mạnh.
Ban ngày tại đây thì có nắng yếu.
Với mức nhiệt trưa chiều phổ biến là từ 31 cho đến 34 độ.